Các lễ hội không phải do cơ quan nhà nước tổ chức, các cá nhân và đơn vị thực hiện cũng phải mở sổ sách ghi chép đầy đủ các khoản thu chi cho công tác tổ chức lễ hội.
Thông tư này không áp dụng đối với cơ sở tín ngưỡng, cơ sở tôn giáo chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp bằng xếp hạng di tích.
Hoặc đưa vào danh mục kiểm kê di tích của địa phương và tiền công đức tài trợ cho hoạt động tôn giáo của tổ chức tôn giáo, tổ chức tôn giáo trực thuộc.
Tháng 2 mới đến kỳ điều chỉnh giá xăng dầu bán lẻ ở thị trường.
Nhưng 19 giờ tối ngày hôm qua, tức là ngày 30 tháng 1, thì Liên Bộ Công Thương Tài chính đã bất ngờ ra quyết định cho phép doanh nghiệp tăng giá bán lẻ xăng dầu.
Với mức tăng là gần 1.000 đồng trên một lít, với xăng và giá các loại dầu cũng tăng mạnh.
Theo đó, kể từ 19 h ngày 30 tháng 1 thì giá xăng E5 RON 92 tăng thêm 977 đồng một lít lên 22.329 đồng.
Một lít, xăng RON 953 tăng 993 đồng một lít lên 23.147 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S tăng 890 đồng một lít lên 22.524 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 767 đồng một lít lên 22.576 đồng một lít.
Dầu ma rút thì tăng 568 đồng một kg lên 13.934 đồng một kg.
Theo Bộ Công Thương, sở dĩ điều chỉnh tăng dầu sớm so.
Quy định là do diễn biến giá xăng dầu thế giới tăng cao, ảnh hưởng đến nguồn cung xăng dầu trong nước.
Và tình hình phát triển kinh tế xã hội, đời sống của nhân dân.
Do đó, Liên Bộ đã báo cáo với Thủ tướng Chính phủ cho phép điều hành giá xăng dầu vào ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Tại kỳ điều chỉnh lần này thì Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định tăng mức chi quỹ bình ổn giá.
Đối với mặt hàng xăng E5 RON 92 lên mức là 850 đồng một lít, xăng RON 95 lên mức là 950 đồng một lít.
Giảm mức trích lập quỹ đối với tất cả các mặt hàng dầu về mức là 200 đồng một lít trên 1 kg.
Để giá các mặt hàng xăng dầu trong nước phù hợp với diễn biến xăng dầu trên thế giới. Thưa quý vị.
Tấn công mạng đang là vấn đề nhức nhối đối với nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có cả Việt Nam.
Kẻ xấu sẽ mạo danh một cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp hoặc cá nhân nào đó mà dùng thông.
Tin để gửi email lừa đảo hoặc link chứa mã độc. Khi click vào những đường dẫn này thì người dùng.
Sẽ gặp phải các nguy cơ như bị đánh cắp thông tin cá nhân hoặc bị chiếm đoạt tiền trong thẻ ngân hàng.
Để nắm bắt được thủ đoạn của các đối tượng xấu thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Anh Nguyễn Trường Sơn, một nhân viên văn phòng tại Hoàng Mai, Hà Nội, bất ngờ nhận được một email.
Lạ với tiêu đề ghi tên của một công ty dịch vụ bưu chính Hoa Kỳ. Email cũng đính kèm một đường dẫn.
Và yêu cầu anh truy cập vào đó để theo dõi tiến trình đơn hàng và các bước thanh toán phí dịch vụ.
Vận chuyển. Anh Sơn không hề nghi ngờ mà ngay lập tức bấm vào đường dẫn, sau đó anh được dẫn đến.
Một trang web với giao diện trống không.
Sau khi biết mình đã trở thành mục tiêu của trò lừa đảo trực tuyến thì tôi mới tìm hiểu ngay sau khi nhận ra.
Máy tính mình có thể đã bị hack thì tôi đã chuyển toàn bộ dữ liệu của mình sang một máy tính khác.
Để tránh tình trạng bị lộ cũng như là đánh cắp dữ liệu.
Thực tế, hình thức lừa đảo này có tên.
Gọi là tấn công giả mạo. Các chuyên gia bảo mật cho biết khi click vào đường dẫn nói trên.
Một mã độc đã được cài cắm vào máy tính mà người dùng không hề biết.
Mã độc này sẽ âm thầm thu thập các thông tin như mật khẩu, tài khoản, nội dung gõ phím.
Hay các hình ảnh nhạy cảm trong máy để gửi về cho những kẻ phát tán.
Người dân thì hết sức cảnh giác khi mà truy cập vào những cái đường sai hoặc là những cái đường link.
Mà được gửi cho mình. Thứ nhất là chúng ta sẽ có thể bị mất cái mật khẩu của email.
Hoặc là của mạng xã hội, và từ đó thì các đối tượng này sẽ đi lừa đảo tiếp những người khác.
Nếu mà chiếm đoạt với số tiền lớn ở trên 2 triệu đồng hoặc là dưới 50 triệu đồng.
Thì hoàn toàn là bị khởi tố theo quy định tại điều 174 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Cần nâng cao cái ý thức về an ninh an toàn thông tin và cái thứ hai là tuyệt đối không nên.
Kích vào những cái đường link, chia sẻ những cái đường link lạ hoặc là tham gia vào những hội nhóm.
Mà mang tính chất lừa gạt. Còn đối với doanh nghiệp thì ngoài việc mà trang bị những cái giải pháp.
Và những cái dịch vụ về an ninh an toàn thông tin để tự bảo vệ thì doanh nghiệp cũng cần phải trang bị.
Có cái kế hoạch đào tạo để nâng cao cái nhận thức an ninh an toàn thông tin.
Năm 2022, chứng kiến sự bùng nổ của các loại mã độc đặc biệt nguy hiểm. Điều đáng nói là con đường.
Phát tán chủ yếu của loại mã độc này vẫn là thông qua email với các nội dung dụ dỗ người dùng.
Mở file đính kèm. Mặt khác, tình trạng lừa đảo tài chính qua hình thức gửi tin nhắn, gọi điện.
Lừa đảo thông qua mạng xã hội, ví điện tử sẽ tiếp tục phổ biến khi hacker có thể kiếm tiền dễ dàng.
Với các phi vụ lên tới hàng tỷ đồng. Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác, không truy cập vào bất kỳ.
Đường link đáng ngờ nào để tránh tiền mất tật mang.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Từ ngày 1 tháng 2 năm 2023 thì một số chính sách liên quan đến kinh tế mới sẽ có hiệu lực thi hành.
Trong đó có quy định mới về mua, chuyển, mang ngoại tệ ra nước ngoài.
Cụ thể, thông tư số 20/2022 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành ngày 30 tháng 12 năm 2022.
Hướng dẫn hoạt động chuyển tiền một chiều từ Việt Nam ra nước ngoài và thanh toán chuyển tiền.
Cho các giao dịch vãng lai khác của người cư trú là tổ chức, cá nhân sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2023.
Theo quy định, các trường hợp mua, chuyển, mang ngoại tệ ra nước ngoài để phục vụ mục đích tài trợ.
Viện trợ của tổ chức bao gồm tài trợ, viện trợ theo các cam kết thỏa thuận giữa nhà nước.
Chính phủ, các cấp chính quyền địa phương với nước ngoài, tài trợ viện trợ khắc phục hậu quả thiên tai.
Dịch bệnh, chiến tranh, tài trợ cho các chương trình, các quỹ dự án do tổ chức trong nước.
Và tổ chức ngoài thành lập nhằm mục đích hỗ trợ và khuyến khích phát triển trong các lĩnh vực như là văn hóa.
Giáo dục, tài trợ học bổng, y tế.
Bên cạnh đó, thông tư cũng nêu rõ các trường hợp mua, chuyển tiền một chiều ra nước ngoài của tổ chức.
Để phục vụ mục đích khác.
Thưa quý vị, ngày vía thần tài theo truyền thống dân gian sẽ là ngày 10 tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Hôm nay chính là ngày vía thần tài thì nhiều người cho rằng nên mua vàng để cả năm gặp may mắn.
Giàu sang cũng như phú quý.
Và ngay trong những ngày đầu tiên của Tết Quý Mão năm 2024.
Thị trường vàng đã bắt đầu sôi động với nhiều sản phẩm mới, độc đáo để người tiêu dùng lựa chọn. Với hy vọng một năm gặp nhiều điều tốt lành, ngày vía thần tài năm nay, anh.

anh minh đã đến đây để mua vàng dù chỉ mua với số lượng ít nhưng anh rất phấn khởi
Chú mèo, linh vật của năm 2023, được xem là đem lại sự cát tường, thịnh vượng, tài lộc.
Là nguồn cảm hứng thiết kế cho nhiều sản phẩm vàng trong dịp này.
Một số đơn vị sản xuất cũng đã giới thiệu bộ sưu tập chế tác nhiều sản phẩm vàng.
Đặc sắc, giàu ý nghĩa tâm linh may mắn như tượng vàng thần tài thịnh vượng.
Tượng vàng phúc lộc thọ, tượng mèo thần tài hút lộc.
Riêng vàng nhẫn một chỉ được nhiều người tiêu dùng chọn nhiều nhất trong ngày vía thần tài năm nay.
Năm nay chúng tôi cũng có bổ sung thêm một vài những sản phẩm mới như là tượng ông thần tài sản xuất với công nghệ mới.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng bổ sung thêm linh vật kim giáp con mèo năm nay hút tài chiêu lộc.
Về sự chuẩn bị về hàng hóa thì chúng tôi cũng có sản xuất thêm những dòng sản phẩm.
Với trọng lượng.
Đa dạng chủng loại các dòng trọng lượng như là 0,2 chỉ, 0,5 chỉ, 1 chỉ, 2 chỉ để đa dạng hóa, phù hợp với nhiều phân khúc khách hàng hơn.
Ngoài ra thì chúng tôi năm nay cũng mở thêm những cái kênh bán hàng online mới để giúp khách hàng có thể thuận tiện hơn trong việc mua sắm vàng thần tài đợt đầu năm nay.
Theo ghi nhận của phóng viên, thị trường ngày vía thần tài năm nay thực sự sôi động sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, nhiều người có kinh nghiệm mua vàng cầu may.
Họ chỉ mua những món hàng có trọng lượng nhỏ, song cũng không ít người tiện dịp này mua nhiều để cất trữ.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, trong ngày vía thần tài thì tại các tiệm vàng Thành phố Hồ Chí Minh, người
Tấp nập đến để mua sắm cầu may cho năm mới.
Ghi nhận tại các điểm kinh doanh vàng cho thấy ngày thần tài năm nay.
Nhiều khách hàng đã thay đổi phương thức bằng cách mua sắm online, đặt hàng sẵn tại nhà.
Sau đó mới ra cửa hàng để nhận sản phẩm.
Hơn nữa, hệ thống thanh toán linh hoạt từ tiền mặt đến chuyển khoản.
Quét mã QR đã giúp người dân mua sắm thuận lợi và dễ dàng hơn.
Năm nay là năm Quý Mão nên các thương hiệu vàng đều cho ra mắt các bộ sưu tập.
Liên quan đến hình tượng chú mèo quý nhân.
Với mong ước mang lại cát tường thịnh vượng cho người sở hữu.
Bên cạnh đó cũng có những khách hàng có quan điểm mua trang sức.
Đá quý hay kim cương cũng thu hút nhiều may mắn đầu năm.
Giá vàng trong ngày vía thần tài thường tăng cao do nhiều người mua.
Nhưng năm nay diễn biến ngược lại.
Tính đến sáng nay, giá vàng miếng PNG đang được niêm yết.
Ở mức 5.450.000 đồng một chỉ mua vào và 5.580.000 đồng một chỉ bán ra.
Giá vàng miếng SJC được niêm yết với mức giá 6.630.000 đồng một chỉ mua vào.
và 6 triệu 750 ngàn đồng một chỉ bán ra.
Cũng liên quan đến ngày Vía Thần Tài, ngay từ sáng sớm ngày hôm nay.
Nhiều hàng quán cá lóc nướng trên đoạn đường Tân Kỳ Tân Quý.
Quận Tân Phú, tp Hcm đã tất bật chuẩn bị để nướng cá phục vụ nhu cầu cúng lễ của người dân.
Đoạn đầu đường Tân Kỳ Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh được xem là thủ phủ.
Của món cá lóc nướng trải dài hơn 1 km.
Đoạn đường này có đến hơn 20 hộ bán cá lóc nướng hoạt động nhộn nhịp.
Đặc biệt vào các dịp lễ Tết, rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố đến đây.
Để mua cá lóc nướng, đông nhất là dịp vía thần tài.
Theo ghi nhận từ sáng sớm 31 tháng 1, đoạn đường này đã thơm phức mùi cá lóc nướng.
Nhiều hộ bán cá lóc nướng tại đây bày những con cá lóc nướng mía ngay sát mặt đường.
Để khách dễ chọn mua.
Một số chủ cửa hàng cá lóc nướng cho biết cách đó nhiều ngày đã đặt cá lóc tươi ngon nhất.
Trung bình mỗi con nặng từ 1 đến 1,5 kg.
Từ mùng 9 Tết, họ đã huy động hơn 30 thành viên trong gia đình sơ chế và nướng cá.
Trung bình trong ngày này, các cửa hàng bán khoảng 5.000 con cá lóc nướng.
Năm nay giá bán tăng khoảng 30% do nguyên liệu đầu vào tăng.
Trung bình mỗi con cá lóc nướng có giá trung bình từ 200 đến 240 ngàn đồng mỗi con.
Tùy vào kích thước lớn nhỏ.
Theo Hội môi giới bất động sản Việt Nam VAS năm 2000.
Nhu cầu thuê mặt bằng bán lẻ tại các trung tâm thương mại tại tp hcm.
Dự báo tiếp tục tăng mạnh do nhu cầu mở rộng liên tục của các thương hiệu.
Cụ thể, theo VARS, tỷ lệ lấp đầy ở khu vực trung tâm tp hcm hiện đạt 96.
Còn khu vực ngoài trung tâm cũng ở mức 85%.
Khi nhu cầu mở rộng của các nhà bán lẻ, giá thuê mặt bằng từ đó liên tục tăng.
Theo Cushman and Wakefield và Savills, giá thuê trung bình mặt bằng tại các trung tâm thương mại.
Đang tiến gần mức 50 đô la Mỹ một mét vuông một tháng, tăng 9,1.
So với cùng kỳ năm 2021, với gần 40% dự án trung tâm thương mại đã tăng giá thuê trong năm 2022.
Trong đó, giá thuê tại tầng trệt tăng 10% theo năm đạt 1,25 triệu đồng một mét vuông một tháng.
Hiện tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng năm 2022 tăng 19,8% so với năm trước.
Ước tính đạt gần 5,7 triệu tỷ đồng.
Trong đó, tổng doanh thu bán lẻ hàng hóa ước đạt gần 4,5 triệu tỷ đồng, tăng 14,4% so với năm trước.
Các chuyên gia dự kiến cuối năm 2023, các trung tâm.
Thương mại được cải tạo ở khu vực trung tâm sẽ tăng giá thuê thêm 21,1% so với cuối năm hai nghìn.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, trong tháng 1 2023, tổng mức hàng hóa bán lẻ và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Trong tháng ước đạt khoảng 90.520 tỷ đồng, giảm 5,7% so với tháng trước.

nhu cầu mua sắm tiêu dùng của người dân tăng cao so với tháng mười hai
nhưng cũng có một số ngành dịch vụ
dịch vụ giảm do số ngày làm việc giảm như ngành giáo dục y tế doanh doanh bất động sản

Điểm của quận 11, bởi vì nơi đây không chỉ có lịch sử hình.

đạt bốn ba tỷ usd giảm hai mươi một so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai

tăng mười sáu tám so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai